Thực hiện dự án sáng kiến an toàn giao thông đường bộ toàn cầu, Hiệp hội An toàn đường bộ toàn cầu.
Phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh sẽ trang bị thêm các máy đo nồng độ cồn cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Để công tác kiểm tra và kiểm soát nồng độ cồn đạt hiệu quả hơn.
Trong thời gian tới, Hiệp hội An toàn đường bộ toàn cầu sẽ phối hợp với Công an tp Hcm.
Thực hiện thí điểm triển khai kéo giảm tai nạn giao thông tại một số quận huyện.
Có tình trạng giao thông phức tạp, tai nạn giao thông cao, vi phạm tốc độ, nồng độ cồn cao.
Đồng thời, trang bị cho lực lượng cảnh sát giao thông 24 quận huyện, mỗi đơn vị hai máy đo nồng độ cồn.
Để công tác kiểm tra, kiểm soát nồng độ cồn hiệu quả hơn.
Bên cạnh đó, Ban An toàn giao thông tp Hcm cũng vừa bàn giao cho Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố.
Máy đo nồng độ cồn thế hệ mới, ứng dụng công nghệ cao.
Các máy đo này hoạt động cho ra kết quả nhanh chóng, chính xác mà không cần dùng đến ống thổi.